Ngày 4 tháng 11, tham gia trả lời chất vấn tại kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 15.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã trả lời chất vấn về ba vấn đề.
Những tồn tại hạn chế trong công tác quản lý nhà nước về an ninh mạng.
Giải pháp ngăn chặn, xử lý tình trạng mua bán trái phép dữ liệu thông tin cá nhân.
Những vấn đề về kết nối, chia sẻ cơ sở dữ liệu chuyên ngành với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Liên quan vấn đề hộ khẩu, đến ngày 31 tháng 12 năm 2022.
Không còn giá trị theo quy định của luật cư trú sửa đổi.
Bộ trưởng Tô Lâm cho biết, Bộ Công an đã hoàn thành dự thảo một nghị định, sửa đổi 19 nghị định có liên quan.
Trong đó thì có vấn đề sổ hộ khẩu, dự kiến sẽ được thông qua và có giá trị trước ngày 15 tháng 12 năm 2024.
Những ý kiến đóng góp và phản ánh kịp thời các kiến nghị của các cử tri tại địa bàn các tỉnh Tây Nguyên.
Nhằm nâng cao chất lượng hiệu quả các mặt công tác công an, nhất.
Trong việc chỉ đạo giải quyết những vấn đề quan trọng có ý nghĩa thiết thực đối với sự ổn định về an ninh trật tự nói chung.
Sự phát triển bền vững của Tây Nguyên nói riêng.
Đó là khẳng định của Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Tại buổi gặp mặt đại biểu Quốc hội các tỉnh Tây Nguyên dự kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 15.
Chiều ngày 3 tháng 11 vừa qua tại thủ đô Hà Nội.
Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn đại biểu Quốc hội các tỉnh Tây Nguyên tiếp tục nêu cao tinh thần trách nhiệm tham gia các hoạt động của Quốc hội.
Các cơ quan của Quốc hội, nhất là tham gia đóng góp xây dựng các dự án luật liên quan đến công tác công an.
Ngày 2 tháng 11 tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an đã tiếp xã giao ngài Hynek Modikek.
Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Cộng hòa Séc tại Việt Nam.
Để tăng cường hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và các.
Cơ quan thực thi pháp luật Cộng hòa Séc, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị Đại sứ Hynek Monikek quan tâm hỗ trợ đẩy mạnh trao đổi đoàn các cấp.
Chia sẻ kinh nghiệm phòng ngừa, đấu tranh chống tội phạm, tăng cường phối hợp đảm bảo an ninh an toàn cho các hoạt động đầu tư thương mại.
Lao động, sinh sống, học tập, du lịch của công dân hai nước, đảm bảo quyền và lợi ích hợp pháp của công dân và cơ quan đại diện nước này trên lãnh thổ nước kia.
Ngày 3 tháng 11, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an đã tiếp ngài Ian Frew, Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Liên hiệp Vương quốc Anh và Bắc Ireland tại Việt Nam, đến chào nhân dịp bắt đầu nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn Đại sứ Ian Frew trên cương vị công tác của mình sẽ nỗ lực vun đắp cho sự phát triển quan hệ hợp tác tốt đẹp giữa Vương quốc Anh, Việt Nam.
Đồng thời ủng hộ và làm cầu nối mở rộng quan hệ hợp tác hiệu quả hơn nữa giữa Bộ Công an Việt Nam.
Với các cơ quan thực thi pháp luật của Vương quốc Anh để đảm bảo vững chắc an ninh quốc gia, sự phồn vinh ở mỗi nước và vì lợi ích của nhân dân hai nước.
Mới đây tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức lễ hưởng ứng Ngày Pháp luật nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam năm 2022 và tổng kết 10 năm thực hiện Luật phổ biến giáo dục pháp luật trong Công an Nhân dân.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi lễ.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu cấp ủy, thủ trưởng công an đơn vị địa phương chịu trách nhiệm chính trong lãnh đạo, chỉ đạo tổ chức tốt công tác nghiên cứu.
Xây dựng văn bản quy phạm pháp luật về an ninh trật tự, bảo đảm tính thống nhất, đồng bộ, bám sát, thể chế hóa đầy đủ, kịp thời chủ trương, đường lối của Đảng.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng nhấn mạnh việc đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin, trí tuệ nhân tạo, tận dụng các tiện ích của mạng xã hội, viễn thông trong công tác phổ biến giáo dục pháp luật.
Tuần qua tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức lễ mừng công Câu lạc bộ bóng đá Công an Nhân dân thăng hạng giải bóng đá vô địch quốc gia năm 2000.
Đánh giá cao thành tích của câu lạc bộ khi vô địch giải đấu hạng nhất quốc gia năm 2022, giành quyền thăng hạng V-League 1.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đề nghị Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị, các đơn vị chức năng của Bộ Công an khẩn trương triển khai các nội dung của đề án phát triển câu lạc bộ bóng đá Công an Nhân dân theo hướng chuyên nghiệp, đảm bảo các quy định của pháp luật của Liên đoàn bóng đá Việt Nam, đồng thời tăng cường huy động, khai thác các nguồn lực tài trợ để tạo động lực mạnh mẽ cho câu lạc bộ phát triển.
Một đường dây mua bán vận chuyển ma túy xuyên quốc gia từ Lào về Việt Nam qua địa bàn tỉnh Hà Tĩnh vừa bị lực lượng bộ đội biên phòng phối hợp với công an tỉnh Hà Tĩnh triệt phá, bắt giữ hai đối tượng, thu giữ 60.000 viên ma túy tổng hợp hồng phiến, 3 kg ketamin.
Trên tuyến quốc lộ 8A thuộc địa phận xã Sơn Kim 1, huyện Hương Sơn, lực lượng chức năng đã tiến hành mật phục bắt giữ đối tượng Phạm Quang Huy và Hoàng Thị Khánh Ly, cùng trú tại tỉnh Hà Nam về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng phối hợp đã thu giữ 60.000 viên ma túy tổng hợp hồng phiến, 3 kg ketamin, một xe máy và hai điện thoại di động.
Hai đối tượng khai nhận vận chuyển thuê số ma túy trên cho một người đàn ông tại Hà Nội với giá 150 triệu đồng. Hiện chuyên án đang được các lực lượng hoàn chỉnh hồ sơ thủ tục xử lý theo quy định của pháp luật.
Sáu thanh niên đang bị công an thành phố Đà Lạt của tỉnh Lâm Đồng tạm giữ để điều tra về hành vi tham gia sử dụng.
Trái phép chất ma túy tại một phòng hát thuộc quán karaoke thuộc phường 4 thành phố Đà Lạt. Đây là quán karaoke đã bị đình chỉ hoạt động do không đảm bảo các điều kiện an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Giờ 30 phút ngày 5 tháng 11, lực lượng công an đã bất ngờ kiểm tra quán karaoke thuộc địa chỉ trên, phát hiện 16 người đang có biểu hiện sử dụng ma túy. Kiểm tra nhanh 15 trên 16 người thì dương tính với chất ma túy.
Tại hiện trường phát hiện 7 gói ni lông chứa chất tinh thể màu trắng và.
Một viên nén màu xanh, các đối tượng khai nhận là ma túy cùng mua về sử dụng để chúc mừng sinh nhật một người trong nhóm.
Giả danh là cán bộ phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Tiền Giang để thực hiện hành vi lừa đảo, đối tượng Nguyễn Văn Chiến sinh năm 1997, trú tại xã Nhị Quý, thị xã Cai Lậy vừa bị phòng cảnh sát hình sự phối hợp với công an thị xã Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang xử lý.
Tại cơ quan công an, Chiến khai nhận vào khoảng đầu tháng.
Tháng 10 năm 2022, Chiến liên hệ với số đối tượng thường đánh bạc trên địa bàn huyện Cái Bè, huyện Cai Lậy, thị xã Cai Lậy và tự xưng là cán bộ phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Tiền Giang.
Chiến gợi ý các đối tượng phải mời Chiến ăn nhậu sau khi tổ chức đánh bạc.
Có hai đối tượng tại huyện Cai Lậy và thị xã Cai Lậy đã dẫn Chiến đi nhậu vài lần.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Tiền Giang đã tạm giữ tang vật là một xe mô tô và hai điện thoại di động, đồng thời tiến hành làm việc với các đối tượng có liên quan để tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, dù đã đặt cọc tiền thuê trọ nhưng mà khi đến nhận phòng thì nhóm sinh viên gần 30 người ở các tỉnh thành phố khác nhau mới phát hiện là mình bị lừa đảo.
Người đứng ra cho thuê phòng trọ thì chỉ là đối tượng thuê phòng lại tại đây và đã bỏ trốn.
Đây không phải là thủ đoạn lừa đảo mới nhưng lại rất phổ biến, đặc biệt trong thời điểm này khi mà các sinh viên mới lên nhập học.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Vào đầu tháng 10, một nhóm sinh viên đến nhận phòng trọ tại phố Đông Thiên, phường Vĩnh Hưng, quận Hoàng Mai, bất ngờ phát hiện phòng trọ này đã có người ở.
Trong khi nhóm sinh viên đã đặt cọc tiền thuê nhà cho một đối tượng tự xưng là chủ phòng trọ.
Khi hỏi rõ mới biết, nhóm sinh viên đã xem quảng cáo cho thuê phòng trọ trên mạng mà không tìm hiểu kỹ thông tin.
Thực ra đối tượng đứng ra cho thuê phòng trọ chỉ là người thuê phòng tại đây và hiện đã bỏ đi.
Bất ngờ bị lừa đảo, nhóm sinh viên gồm 30 người đã đến cơ quan công an trình báo, tổng số tiền lừa đảo của đối tượng là gần 100 triệu đồng.
thực ra đối tượng đứng ra cho thuê phòng trọ tổng số tiền lừa đảo của đối tượng là gần một trăm linh triệu đồng
Trên thực tế, thủ đoạn lừa đảo này đã xảy ra rất nhiều lần và được công an cảnh báo.
Các đối tượng nắm bắt nhu cầu thuê trọ của học sinh sinh viên, sau đó thuê một phòng trọ rồi giả danh chủ nhà lên mạng đăng thông tin cho thuê nhà trọ với mức giá rất tốt.
Bằng cách thức này, những đối tượng lừa đảo đã chiếm đoạt hàng trăm triệu đồng từ các tân sinh viên.
Tính đến thời điểm hiện nay thì có khoảng gần 30 bị hại đến để trình báo cơ quan công an với tổng số tiền là vào khoảng gần 100 triệu đồng. Sử dụng Facebook ở trên.

Đối tượng lừa đảo tiến hành chiếm đoạt của các bạn sinh viên này có thể sẽ bị xử phạt mức cao nhất từ 20 năm đến chung thân.
Bạn cũng cần phải kiểm tra điều kiện năng lực cung cấp dịch vụ của người cho thuê là như thế nào bằng những hợp đồng cho thuê, bằng những giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, quyền sử dụng tài sản trên đất để chứng minh cái quyền của bên cho thuê.
Để chủ động phòng ngừa tội phạm, lực lượng công an đề nghị người dân cảnh giác và tuyên truyền đến người thân, bạn bè.
Về thủ đoạn lừa đảo, tránh mắc bẫy của đối tượng xấu.
Khi thuê nhà trọ, các bạn sinh viên cần kiểm tra rõ các thông tin về nhà trọ thông qua nhiều nguồn khác nhau để kiểm chứng tính chính xác.
Nếu phát hiện ra trường hợp lừa đảo, người dân cần báo ngay cho cơ quan công an để nhanh chóng xác minh, ngăn chặn và xử lý các đối tượng vi phạm theo quy định của pháp luật.
Ngày hôm nay thì công an thành phố Hà Nội đã bắt giữ đối tượng tên Huy, sinh năm 1991, trú tại quận Long Biên.
Để làm rõ hành vi dùng hung khí tấn công hàng loạt người đi đường.
Trước đó vào tối ngày 2 tháng 11, hai nữ sinh lớp 9 đạp xe trên đường thì bị một đối tượng đi xe máy cầm đèn tuyết đập ngang mặt cháu gái đi ngoài cùng khiến cháu bị gãy mũi.
Cơ quan công an xác định Huy là đối tượng trực tiếp gây ra vụ việc trên.
Trong ngày mùng 3, mùng 4 tháng 11, đối tượng tiếp tục tấn công khiến ba người phụ nữ bị thương.
Trong tháng 10 thì Huy cũng đã gây ra hàng loạt vụ tấn công gây thương tích cho nhiều phụ nữ.
Vào tối ngày hôm nay thì lực lượng chức năng của tỉnh Bình Dương đang tổ chức khám nghiệm điều tra làm rõ vụ một tài xế xe đầu kéo được phát hiện tử vong trong cabin tại lô cao su vào chiều cùng ngày.
Nạn nhân là anh Lê Trung Hậu, 28 tuổi, trú tại thành phố Đồng Xoài của tỉnh Bình Phước.
Trước đó khoảng 14 h 30 phút chiều cùng ngày, một người dân đang lưu thông trên đường DT 744 khi đến đoạn thuộc xã Minh Hòa, huyện Dầu Tiếng, tỉnh Bình Dương.
Thì phát hiện chiếc xe đầu kéo đang lưu thông cùng chiều phía trước có biểu hiện bất thường.
Chiếc xe chạy loạng quạng rồi lùi vào lô cao su bên đường gần 50 mét rồi bất ngờ dừng lại.
Sau đó nam tài xế bất ngờ đổ ngã gục ra ghế.
Thế vậy thì người này nhanh chóng dừng xe hô hoán người dân xung quanh chạy ra hỗ trợ tài xế.
Tuy nhiên, khi mọi người phá được cửa xe dự định cứu tài xế ra ngoài thì phát hiện anh này đã tử vong.
Nhận được tin báo, lực lượng công an tỉnh Bình Dương đã có mặt tại hiện trường tổ chức khám nghiệm điều tra làm rõ.
Ngày 6 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết.
Đang tiếp tục điều tra vụ án mạng xảy ra tại cửa biển Sao Mai, phường 5 thành phố Vũng Tàu.
Vào tối ngày 5 tháng 11, các thuyền viên của tàu cá hiệu BL 93264 TS đang neo đậu tại cửa biển Sao Mai tổ chức ăn nhậu.
Trong khi nhậu thì một số thuyền viên đã xảy ra mâu thuẫn.
Trong lúc xô xát thì Huỳnh Hoàng Phương sinh năm 1986, trú tại tỉnh Bạc Liêu đã dùng dao đâm một thuyền viên sinh năm 1969.
Trú tại tỉnh Bến Tre, gây thương tích nặng dẫn tới tử vong.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường bắt giữ nghi phạm.
Liên tiếp hai vụ vận chuyển pháo trái phép vừa bị lực lượng biên phòng và công an tỉnh Quảng Trị phát hiện.
Thu giữ ngày 3 tháng 11, lực lượng chức năng đã phát hiện.
Nguyễn Thượng Thông và Hà Xuân Thiết đang có hành vi vận chuyển pháo trái phép.
Bước đầu thì Thiết khai nhận được một người Lào thuê bốc vác 74 kg pháo.
Sau đó thì Thiết đã thuê Thông vận chuyển pháo.
Trước đó vào ngày 2 tháng 11, lực lượng chức năng đã mật phục tại khu vực đường mòn bến sông Sê đê pôn.
Đã phát hiện Lê Cảnh Thanh điều khiển mô tô chở theo 5 bao hàng có 58 hộp pháo với tổng trọng lượng khoảng 85 kg.